Để cùng cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý nhất cho tới thời điểm này.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Hai bị cáo trong vụ án đều bị truy tố theo khoản 4 điều 157 Bộ luật hình sự năm 1999.
Thuộc trường hợp phạm tội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã triệu tập gần 200 người tham gia tố tụng.
Với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan và là người làm chứng.
theo cáo trạng của viện kiểm sát nhân dân tối cao trong khoảng thời gian năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười bốn
Bị cáo Nguyễn Minh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc công ty VN Phạc Ma.
Thông qua Võ Mạnh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HC.
Và 10 đồng phạm đã làm giả các tài liệu, sử dụng các giấy tờ giả, hợp đồng giả, con dấu giả.
Để nhập khẩu 9.300 hộp thuốc H Capital chữa bệnh ung thư giả vào Việt Nam với mục đích bán kiếm lời.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi buôn bán 9.300 hộp thuốc giả của các bị cáo gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Người bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm tích cực.
Toàn bộ lô thuốc H Capital sau khi nhập khẩu vào Việt Nam đã bị phát hiện thu giữ.
Nên thiệt hại thực tế của công ty VN Phạc Ma là hơn 6 tỷ đồng tiền chi thực tế và tiền thuế nhập khẩu.
Phiên tòa dự kiến xét xử tới ngày 30 tháng 9.
Sáng nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức công bố kết quả điều tra vụ án đánh bạc qua mạng Internet.
Với số tiền giao dịch hơn 3 tỷ đồng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, phòng cảnh sát hình.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện hai tài khoản cá độ bóng đá cấp độ Supermaster.
Tài khoản siêu tổng đại lý có tên G18 RQ22 do hai đối tượng cộng cán chuyên nghiệp.
Về cá độ bóng đá tại tỉnh Khánh Hòa quản lý.
Sau đó chia ra cấp cho các đối tượng trên địa bàn Hà Tĩnh và một số tỉnh khác có liên quan sử dụng.
Để tổ chức cá độ bóng đá trên trang web b88ag.com.
Và các trang cá độ bóng đá là bóng88.com, cượcbanh88.com.
Tổng hai đường dây có 811 tài khoản.
Với sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ và sự phối hợp hiệu quả của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, Bình Định, Phú Yên, Tp hcm.
Ngày 26 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã đồng loạt bắt giữ 11 đối tượng.
Trong hai đường dây tại năm tỉnh khác nhau. Đặc biệt trong đó là bắt giữ các đối tượng Phạm Hải.
Chú tỉnh Khánh Hòa, cầm đầu giữ tài khoản cấp độ super của tài khoản G18.
Hồ Xuân Đạt cầm đầu đường dây RQ 22.
Lê Cảnh Bảo, chú tại tỉnh Khánh Hòa, chính là đối tượng cầm đầu của hai đường dây đánh bạc qua mạng liên tỉnh.
Khi đã cấp tài khoản cho Phạm Hải và Hồ Xuân Đạt để quản lý, điều hành hai đường dây cá độ bóng đá.
Ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá. Qua đó xác định hai đường dây cá độ bóng đá trên.
Đã hình thành và hoạt động từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Trung bình số tiền giao dịch trong cá độ bóng đá của hai đường dây này mỗi tháng khoảng 500 tỷ đồng.
Tính lũy kế ước tính tổng số tiền giao dịch của hai tài khoản cá độ bóng đá trong hai đường dây này.
Từ khi hình thành đến khi bị bóc gỡ là hơn 3 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố 45 bị can.
Trong đó có 29 bị can giữ vai trò tổ chức, 16 bị can giữ vai trò con bạc.
Sau gần 5 giờ đồng hồ gây ra.
Vụ giết người tại xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng Hoàng Tiến Dũng trú tại xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ án này chính là vợ của hung thủ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 23 tháng 9, sau khi lấy một con dao nhọn từ nhà người bạn.
Dũng đến cổng trường đợi chị Nguyễn Thị Lệ Thủy là vợ của Dũng.
Là giáo viên trường trung học cơ sở xã Sơn Hải để giải quyết việc liên quan đến kinh tế.
Khi chị Thủy ra khỏi trường, Dũng thuê xe đi theo, yêu cầu chị dừng xe.
Sau đó khống chế trở về nhà. Trên đường đi, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Do không giữ được sự kiềm chế trước lời nói và thách thức của chị Thủy.
Dũng đã dừng xe và dùng dao nhọn đâm liên tiếp nhiều nhát vào người.
Khiến chị Thùy ngã gục xuống đường, sau đó tử vong.
Sau khi gây án, Dũng đã bỏ trốn lên khu vực biên giới Kim Thành.
Thành phố Lào Cai và bị bắt khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai mươi năm tù là bản án mà Nguyễn Thanh Phương, trú tại phường Long Thạnh.
Thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang phải nhận.
Trong đó 12 năm tù về tội giết người và 18 năm tù về tội cướp tài sản.
Phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào sáng nay tại tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng, do cần tiền tiêu xài và trả nợ đánh bạc.
Phương đã nảy sinh ý định đi cướp tiệm vàng.
trưa ngày mười sáu tháng bốn
Từ Phương đeo khẩu trang che mặt và giấu bộ trích điện trong ba lô.
Rồi đến tiệm vàng Khuê do bà Đặng Kim Khuê làm chủ.
Tại đây Phương gặp bà Khuê và giả vờ hỏi mua vàng.
Quan sát thấy chỉ có một mình bà Khuê, Phương ra ngoài kích quạt điện rồi quay vào.
Xông đến kẹp cổ và dùng trích điện đâm nhiều nhát vào người bà Khuê.
Bị điện giật, bà Khuê ngã xuống nền gạch bất tỉnh.
Phương mở các tủ trưng bày vàng, lấy trộm vàng và hơn 66 triệu đồng tiền mặt.
Tổng giá trị trên 1,3 tỷ đồng.
Lúc này bà Khuê tỉnh dậy chi hô thì bị Phương đè xuống nền gạch.
Tiếp tục trích điện vào người khiến nạn nhân bất tỉnh.
Phương bỏ chạy thì bị người dân đuổi theo bắt giữ cùng với tăng vật.
Giao cho công an phường Long Hưng.
Còn bà Khuê được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
nhưng tỷ lệ thương tật mười sáu.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên.
Hội đồng xét xử còn buộc bị cáo bồi thường số tiền 50 triệu đồng cho bị hại.
Năm kg ma túy tổng hợp dạng ketamin và hơn 3 viên ma túy thuốc lắc.
Là số lượng ma túy lớn vừa thu giữ được trong chuyên án ma túy triệt phá.
Tại Đà Nẵng vào chiều ngày hôm qua, 23 tháng 9.
Cụ thể, đối tượng Bùi Thị Thủy trú tại thành phố Hà Nội.
Đã bị đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với bộ đội biên phòng.
Đà Nẵng, Quảng Trị và công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên vào thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng bị bắt quả tang trên đường Hoàng Văn Thái.
Thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng.
Số ma túy này được giấu trong số hàng hóa, phần lớn là nồi cơm điện.
Làm việc với cơ quan công an, Thủy khai nhận có một người nhờ đến nhà xe.
Trên đường Hoàng Văn Thái để nhận số ma túy trên.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Quang Kim Thành.
Trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Theo cáo trạng, vào ngày 25 tháng 4, Thành bị bắt quả tang.
Sau khi vừa mua ma túy của một người phụ nữ lạ mặt với mục đích về để sử dụng.
Thành là đối tượng nghiện ma túy từ năm 2010 đến nay.
Và có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là vi phạm pháp luật.
Gây nguy hiểm cho xã hội, cần cách ly đời sống xã hội một thời gian.
Nên đã tuyên phạt bị cáo Thành 30 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bắt giữ được đối tượng gây ra gần 20 vụ đột nhập các khu đô thị.
Có nhà liền kề để trộm cắp tài sản.
Đó là Lê Quang Hưng, chú tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng chuyên nhắm đến các công ty, trường mầm non.
Nằm ở những khu đô thị có nhà liền kề.
Có thể treo từ nhà này sang nhà khác qua cửa sổ, cửa tung.
Và việc bảo vệ buổi tối của các cơ sở không chặt chẽ để trộm cắp tài sản.
Bước đầu Hưng khai nhận từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2000.
Đã gây ra 18 vụ đột nhập, lấy đi hàng chục chiếc máy tính xách tay.
Máy tính bảng, đồng hồ, tiền mặt và các tài sản có.
Khác. Tài sản trộm cắp Hưng đem bán cho Hoàng Đình Trọng.
Trú tại Hoàng Mai, Hà Nội. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Lê Quang Hưng về tội trộm cắp tài sản.
Hoàng Đình Trọng về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thủy lợi để làm nhà, lều quán trên địa bàn huyện Ninh Giang.
Tỉnh Hải Dương đang có chiều hướng gia tăng. Tình trạng này đe dọa đến sự an toàn.
Của các tuyến kênh gây ách tắc và thu hẹp dòng chảy, ảnh hưởng đến năng lực.
Phục vụ sản xuất nông nghiệp, phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Trên tuyến kênh dẫn T1 và T2 của trạm bơm Ứng Hòe, huyện Ninh Giang.
Tỉnh Hải Dương có tới hơn 130 trường hợp vi phạm công trình thủy lợi.
Trong đó nhiều công trình mới xây dựng. Xí nghiệp khai thác công trình thủy lợi huyện.
Lập nhiều biên bản yêu cầu chính quyền địa phương xử lý và yêu cầu các chủ hộ tháo rỡ.
Nhưng địa phương không xử lý kiên quyết và chủ hộ cũng không chấp hành. Khi phát hiện các hộ đối tượng.
sự bùng lỏng quản lý và việc xử lý thiếu kiên quyết đối với các công trình vi phạm

Sự buông lỏng quản lý và việc xử lý thiếu kiên quyết đối với các công trình vi phạm ở xã Ứng Hòe đã qua nhiều thời kỳ cán bộ lãnh đạo địa phương.
Đó là lý do dẫn đến tình trạng vi phạm cũ chưa được xử lý thì đã lại phát sinh nhiều vi phạm mới.
Khi xí nghiệp khai thác công trình thủy lợi huyện Ninh Giang lập biên bản yêu cầu giải tỏa.
Không ít trường hợp đưa ra yêu sách, nếu tháo rỡ thì tất cả các hộ vi phạm phải thực hiện đồng loạt.
Điều này khiến chính quyền các cấp lúng túng trong việc đưa ra phương án xử lý vi phạm.
Không chỉ xã Ứng Hòe, một số địa phương khác trên địa bàn huyện cũng xảy ra tình trạng này.
Hiện nay, toàn huyện Ninh Giang đã có tới hơn 600 trường hợp vi phạm công trình thủy lợi và số trường hợp.
Được xử lý rứt điểm lại rất ít.
cũng quan trọng quan trọng cả những ý kiến truyền đạo của cấp trên
Theo pháp luật và các cái quy định của nhà nước. Việc xử lý trên địa bàn huyện Ninh Giang ấy, các xã thì cũng còn chậm, còn chờ vào những cái ý kiến chỉ đạo của cấp trên. Theo Nghị định 139 năm 2013 của Chính phủ, thẩm quyền xử phạt vi phạm hành chính về khai thác.
Và bảo vệ công trình thủy lợi, đê điều, phòng chống lụt bão thuộc chính quyền địa phương nơi xảy ra vi phạm.
Tuy nhiên do một số địa phương thiếu trách nhiệm nên kết quả xử lý đạt thấp.
Các địa phương cần vào cuộc xử lý nghiêm theo đúng thẩm quyền ngay từ khi mới phát sinh. Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị.

Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi chấm cách 0,3 cm trên trước đầu mắt trái.
Còn bị truy nã về tội đánh bạc là đối tượng Phùng Công Lâm, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi 1,5 cm trên trước mép trái.
Và đối tượng Phạm Văn Tám sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Lâu.
Xã Bình Nguyên, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, bị truy nã về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.